Tiểu đêm lại để chúng ta đến với một cái chứng mà ngay ban đầu chúng ta đã nói đến, đấy là cái hội chứng suy thận đấy ạ.
Thì không biết là ở phần đầu của chương trình khi mà nói đến cái việc suy thận.
Chúng ta nói đến một số cái phương pháp như là chúng ta phải lọc máu này, chạy thận này.
Đây là một trong những cái phương pháp thực sự là để mà nói thì cũng khá là tốn kém cho bệnh nhân đấy ạ.
Thì không biết là nguyên nhân từ đâu mà dẫn đến cái việc suy thận?
Mà có thể phòng tránh như thế nào để quý vị khán giả có thêm kiến thức để chúng ta có thể tránh được đến mức tối đa.
Cái việc mà chúng ta phải dẫn đến cái bước là phải lọc máu, phải chạy thận như vậy?
Tất cả những cái mà có thể dẫn đến suy thận thì bệnh lý thì rất là nhiều.
Nhưng mà thường thì chúng tôi gom nó lại thành một số các cái nhóm chính.
Trong đó thì thứ nhất là cái nhóm bệnh lý cầu thận.
Thứ hai là các cái nhóm bệnh lý của các bệnh đường.
Tiết niệu. Thứ ba là bệnh lý của hệ thống ống kẽ thận.
Thứ tư là hệ thống mạch thận, bệnh lý của hệ thống mạch thận.
Và thứ năm đó là những cái bệnh thận về bẩm sinh và di truyền.
Đấy là những cái nhóm lớn.
Thế còn bên cạnh đó thì nó sẽ có một số những cái bệnh lý mà người ta gọi là các cái bệnh lý hệ thống.
Tức là nó không phải là nguyên phát là từ thận ra mà có thể là từ các cái đơn vị, các cơ quan khác ra.
Và nó đến thận như là một cơ quan đích để nó gây ra tổn thương.
Nếu như ở cái giai đoạn sớm mà chúng ta phát hiện ra thì chúng ta có thể quản lý nó một cách rất hiệu quả.
Và thông thường người ta sẽ quản lý hiệu quả khi mà bệnh còn ở giai đoạn 1 hoặc là giai đoạn 2.
Bởi vì chúng tôi chia ra làm 5 giai đoạn của bệnh thận mãn tính tất cả.
Còn đối với những cái trường hợp mà có tổn thương cấp tính.
Mà chúng ta có thể loại bỏ được các cái nguyên nhân gây ra tổn thương cấp.
Ví dụ như là vấn đề về sử dụng các cái độc chất này.
Hay là bị nhiễm trùng này, hay là.
Vấn đề bị mất nước, chẳng hạn bị đi lỏng hay là nôn nhiều.
Hoặc thậm chí một số trường hợp là còn lạm dụng cả về vấn đề dùng các cái thuốc nhuận tràng hay là lợi tiểu.
Thì những cái đó chúng ta biết là nó có thể gây ra tổn thương cấp tính.
Nếu chúng ta nhanh chóng loại bỏ được tất cả những cái mà gây ra tổn thương cấp tính đó.
Thì thận sẽ hồi phục nhanh.
Còn nếu chúng ta để lâu nó sẽ thành tổn thương mãn tính.
Và nếu tổn thương mãn tính mà không được kiểm soát tốt thì nó sẽ biến thành suy thận.
Suy thận là ở giai đoạn cuối cùng khi mà chức năng thận không còn đủ để mà có thể phục vụ được chúng ta nữa.
Thế thì để mà có thể phát hiện được ra sớm thì như tôi cũng đã nói.
Đó là cái vấn đề kiểm tra nước tiểu, xét nghiệm nước tiểu định kỳ.
Sau đó thì chúng ta phải kiểm tra huyết áp.
Chúng ta phải đi tìm các yếu tố nguy cơ.
Ví dụ như là tăng huyết áp, tiểu đường, rối loạn mỡ máu.
Rồi một số những cái thói quen thừa cân.
Và gần đây thì còn có những cái biển.
Gọi là những cái trường hợp mà hay là các cái tình trạng người ta gọi là bị viêm mãn tính.
Thế còn lão hóa là một trong những cái yếu tố nguy cơ.
Nhưng không thể loại bỏ được.
Bởi vì tuổi tác là vấn đề mà chúng ta không thể đi ngược lại với thời gian.
Tuy nhiên chúng ta lại phải làm sao mà để lão hóa một cách khỏe mạnh.
Tức là chúng ta đừng làm cho cái quá trình lão hóa bị đẩy nhanh.
Mà chúng ta hãy cố gắng làm như là giáo sư Cảnh nói.
Tức là làm chậm lại.
Làm sao cho nó phù hợp.
Chúng ta yếu đi thì chúng ta phải có cái công việc nó phải được giảm thiểu.
Nó phải làm cho chúng ta cảm thấy phù hợp với cái tình trạng sức khỏe của mình.
Từ việc ăn uống cho đến hoạt động luyện tập nó phải phù hợp.
Thì đấy là những cái cách để chúng ta phòng ngừa.
Chúng ta không làm cho bệnh thận tiến triển đến giai đoạn cuối.
Thực ra thì chúng tôi là những cái bác sĩ chuyên khoa về vấn đề thận học và tiết niệu.
Có lẽ là chúng tôi cũng nhận thấy mình cũng có một phần lỗi ở trong này.
Đó là chúng tôi không thể nào mà có thể làm được cái việc kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Hoặc là phát hiện ở giai đoạn sớm.
Chúng tôi chưa làm được.
Mặc dù là rất là nỗ lực.
Và chúng tôi mới chỉ dừng lại ở chỗ là sửa chữa những cái khiếm khuyết.
Hoặc là những cái bệnh lý, những cái tổn thương nó đã hiện hữu rồi.
Thì đấy là cái điều mà hiện nay còn đang rất là trăn trở.
Hy vọng là với những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ.